Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Đã tiếp nhận 63 công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Quá trình tiếp nhận, lực lượng chức năng đã phát hiện có một đối tượng truy nã trong số các công dân này.
Qua giả soát thông tin, trong số 63 công dân trên có một trường hợp là đối tượng truy nã.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Ra lệnh truy nã trước đó.
Đối tượng đã bị xử lý theo pháp luật Trung Quốc với án phạt là 7 năm tù giam.
Sau khi hoàn thành các thủ tục tiếp nhận, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao đối tượng truy nã.
Cho công an tỉnh Bắc Giang để điều tra xử lý theo thẩm quyền.